Tại Hà Nội, Bộ Công Thương Việt Nam phối hợp với tạp chí thương mại gạo The Rice Trader.
Đã tổ chức hội nghị thương mại gạo thế giới lần thứ 10.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ dự và phát biểu khai mạc hội nghị.
Tham gia hội nghị có hàng trăm đại biểu đại diện ngành hàng từ các nước xuất nhập khẩu gạo lớn trên thế giới.
Cũng như là đại diện các bộ ngành hiệp hội của Việt Nam.
Tại hội nghị, các chuyên gia, nhà xuất nhập khẩu thương mại gạo đã trao đổi.
Nhận định xu hướng toàn cầu về thương mại sản xuất lúa gạo trong năm 2018.
Và những năm tới, nhận diện những cơ hội thách thức cho sản xuất xuất khẩu gạo.
Trên cơ sở đó, đề ra định hướng phát triển sản xuất thương mại gạo thế giới nói chung, trong đó có Việt Nam.
Sau 30 năm đổi mới, sản xuất lúa gạo của Việt Nam đã đạt được những thành quả to lớn.
Góp phần quan trọng đưa Việt Nam trở thành một trong ba quốc gia xuất khẩu lương thực lớn nhất trên thế giới.
Tính đến hết ngày 15 tháng 9 năm 2018, xuất khẩu gạo của Việt Nam đạt.
4,73 triệu tấn, tương đương 2,38 tỷ đô la, tăng 9,3 lần so với cùng kỳ năm ngoái.

trên cơ sở đó đề ra định hướng phát triển sản xuất thương mại gạo thế giới nói chung
trên cơ sở đó đề ra định hướng phát triển sản xuất thương mại gạo thế giới nói chung trong đó có việt nam